Vào lúc 10 giờ ngày 11 tháng 10, cơn bão số 6 đã đi vào đất liền các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 6, từ nay đến ngày 13 tháng 10 ở các tỉnh Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến ở các địa phương Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi từ 300 đến 500 mm, có nơi trên 500 mm.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Định, Con Tum từ 100 đến 200 mm, riêng Quảng Bình có nơi trên 300 mm.